Chính trị thực hiện nhiều hoạt động chống phá, nhất là lợi dụng các trang mạng xã hội để kích động, gieo rắc nhận thức sai lầm có liên quan đến.